Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt chủ tiệm vàng về hành vi lừa đảo hàng trăm người dân làng chài để chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng.
Đó là Võ Thị Thu Hồng, 54 tuổi, chú xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Võ Thị Thu Hồng lấy danh nghĩa kinh doanh tiệm vàng với cơ sở vàng Kim Hồng Phát tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn để tạo lòng tin vay tiền của người dân vùng biển Bình Châu.
Có khoảng 150 người đã cho bà Hồng vay với số tiền trên 50 tỷ đồng.
Qua điều tra xác định, bà Hồng dùng thủ đoạn gian dối, nói là cần tiền để kinh doanh, chủ động vay tiền của nhiều người rồi chiếm đoạt để trả các khoản vay và trả lãi cho người khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.
Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ bắt giữ đối tượng Bùi Thị Hương, sinh năm 1986, ở xã Thành Mỹ, huyện Thạch Thành.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình đấu tranh, công an huyện Thạch Thành đã phát hiện khoảng tháng 12 năm 2019, người phụ nữ ở xã Thành Mỹ có vay của Bùi Thị Hương số tiền 50 triệu đồng với lãi suất là 3.000 đồng một triệu một ngày.
Đến tháng 10 năm 2023, Hương thu lời bất chính từ việc cho vay tiền với lãi suất cao, số tiền trên 170 triệu đồng.
Điều tra mở rộng vụ án, công an huyện Thạch Thành còn phát hiện từ.
Bị bắt, Bùi Thị Hương đã cho nhiều người dân nghèo trên địa bàn xã Thành Mỹ vay tiền với lãi suất cắt cổ, thu lời bất chính trên 600 triệu đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1975, trú tại thôn Lạng Nắc, xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chi Lăng khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an huyện Chi Lăng phối hợp với phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn điều tra làm rõ.
Từ tháng 1 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024, Nguyễn Văn Hùng đã cho 8 người trú trên địa bàn xã Mai Sao, huyện Chi Lăng vay tiền.
Với lãi suất là 5.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng 0,5% một ngày, cao gấp 9,12 lần so với mức lãi suất được quy định tại Bộ Luật Dân sự.
Tổng số tiền Nguyễn Văn Hùng đã cho vay là 105 triệu đồng.
Thu lợi bất chính số tiền hơn 32 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Tại khu vực ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng nay, ngày 6 tháng 2, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên tuyến biên giới.
Khi đến khu vực ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng công an phát hiện một đối tượng đang điều khiển xuồng máy chạy từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành mật phục để bắt giữ.
Khi đối tượng điều khiển xuồng máy vào đến bờ thì lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra phương tiện.
Qua đó phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Trao, sinh năm 1986, cư trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Đang điều khiển xuồng máy chở nhiều bao ni lông, bên trong có chứa 1.690 bao thuốc lá ngoại thuộc nhiều nhãn hiệu.
Bước đầu Trao khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá.
Lậu trên cho một đối tượng lạ mặt để lấy tiền công.
Kính thưa quý vị, Công an phường Tam Bình nhận được tin báo của một người dân bị mất xe máy.
Ở khu dân cư Vạn Phúc, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nên đã cùng các lực lượng truy bắt các đối tượng gây án.
Công an phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất hồ sơ.
Bàn giao hai đối tượng cùng ngụ thành phố Thủ Đức cho công an thành phố Thủ Đức điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, công an phường Tam Bình nhận được thông tin một người dân bị mất xe máy.
Ở khu dân cư Vạn Phúc, phường Hiệp Bình Phước nên cùng có lực lượng truy bắt.
Qua hệ thống camera an ninh, công an phường Tam Bình xác định được hai đối tượng này.
Đang chạy trên đường Tôn Ngọc Vân nên cùng lực lượng cảnh sát giao thông chốt chặn và bắt giữ.
Cả hai sau đó khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Trước đó 13 h ngày 21 tháng 1, qua hệ thống camera an ninh, Công an phường Tam Bình cũng bắt giữ.
Lê Thành Tâm, 35 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức, do tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thời gian qua, nhiều phường ở thành phố Thủ Đức đã trang bị hệ thống camera an ninh.
Và mang lại hiệu quả trong công tác truy quét tội phạm.
Rạng sáng ngày 4 tháng 2, Công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang.
Ba phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Hậu.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024, Công an huyện Kế Sách phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Hậu.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút ngày 4 tháng 2, tại khu vực thuộc thủy phận ấp An Công.
Xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng.
Gồm Võ Minh Mười, sinh năm 1981, đăng ký thường trú tại xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Nguyễn Úc Lành, sinh năm 1977, đăng ký thường trú tại phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Và Nguyễn Văn Phương, sinh năm 1993, đăng ký thường trú tại xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển hai phương tiện gồm một tàu gỗ không có số hiệu đăng ký và một tàu sắt.
Đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép.
Hiện công an huyện Kế Sách đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với lượng lớn hành khách tăng vào dịp Tết Nguyên đán thì lượng hành lý ký gửi cũng tăng theo tỷ lệ thuận.
Trước những nỗi lo nguy cơ xảy ra ùn tắc trong khâu trả hành lý, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã nỗ lực đưa ra giải pháp nhằm không để thất lạc và ùn tắc trong quá trình trả và nhận hành lý cho hành khách.
Hàng năm, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất luôn đón lượng hành khách lớn nhất cả nước.
Do đó, việc giải phóng lượng lớn khách tập trung tại khu vực làm thủ tục check-in.
Soi chiếu an ninh, phòng chờ và quầy trả hành lý cũng rất được quan tâm.
Trong cao điểm Tết 2024, lưu lượng hành khách được đánh giá vượt so với cao điểm 2023.
Có thời điểm và khu vực vượt công suất thiết kế của ga nội địa sân bay Tân Sơn Nhất.
Do đó, Cục Hàng không đánh giá ở một số thời điểm có khả năng sẽ bị ùn tắc cục bộ.
Hành khách có thể nhận hành lý chậm hơn so với ngày thường. Thông thường sẽ mất 10 phút để tra hành lý.
Đối với ga nội địa và 20 phút đối với ga quốc tế.
Tuy nhiên, đã có những lúc thời gian này vượt gấp 1,5 tới 2 lần.
ACV cũng đã yêu cầu các sân bay rà soát và có giải pháp.
Riêng tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, vào một số khung giờ cao điểm trong cao điểm Tết.
Thì cứ mỗi 5 giây có một chuyến bay cất hạ cánh.
Với lưu lượng dày đặc như vậy, dẫn đến chậm trả hành lý là khó tránh khỏi.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã bố trí xe đẩy xen kẽ giữa các băng chuyền.
Và sử dụng mã QR để hành khách truy cập.
Từ đó, cung cấp đầy đủ thông tin chuyến bay, tình trạng hành lý, vị trí và thời gian trả hành lý chính xác.
Để hành khách có thể chủ động tới nhận hành lý tại quầy.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa thành công đường dây đánh bạc bằng hình thức chọn quyền nhị phân BO.
Bắt 12 đối tượng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Cơ quan công an xác định tổng số tiền đánh bạc là hơn 200 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã làm rõ Hà Văn Hiếu, chú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai là đối tượng cầm đầu đường dây.
Còn tại Nghệ An, cầm đầu đường dây đánh bạc là Lê Công Tuấn Anh, sinh năm 1996.
Giúp việc đắc lực cho Tuấn Anh còn có Phan Trọng Huy, Trương Văn Công.
Ngoài bốn đối tượng trên, đường dây đánh bạc của Hiếu còn có rất nhiều đại lý cấp nhỏ hơn tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đến nay, Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an các đơn vị địa phương đã bắt khám xét tổng cộng 12 đối tượng.
Tại 12 địa điểm ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Vĩnh Phúc, Thanh Hóa, Hà Nội, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhà ở của các đối tượng chủ chốt, đồng thời mở rộng bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ là 16 điện thoại di động các loại, hai bộ máy tính bàn, ba máy tính xách tay, một CPU.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc trong các trang mạng.
Từ đầu năm 2023 đến nay là khoảng 200 tỷ đồng. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các bạn, 16 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố.
Để điều tra về các hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lưu hành tiền giả và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại.
Hơn 200 viên thuốc lắc, hai khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao và 30 viên đạn các loại.
Qua công tác rà soát, Công an quận Bình Thạnh đã phát hiện triệt xóa băng nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Tàng trữ lưu hành tiền giả do Phạm Ngọc Đức, biệt danh là Đức Khỉ, trú tại quận Bình Thạnh cầm đầu.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tiền giữ vai trò giúp sức.
Mở rộng điều tra, công an quận Bình Thạnh phát hiện Phạm Ngọc Đức mua ma túy của Lâm Huỳnh Minh Mẫn.
Chú thành phố Thủ Đức và Lê Ngọc Thành, chú quận 10, bán lại để hưởng tiền tranh lệch.
Băng nhóm của Lê Ngọc Thành hoạt động hết sức manh động, sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng.
Và giải quyết các đối tượng cạnh tranh trong việc mua bán ma túy.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lưu hành tiền giả do đối tượng Phạm Ngọc Đức cầm đầu.
Cũng liên quan đến ma túy, tiến hành đột kích kiểm tra quán bar ở địa chỉ 67 Y phố Phó Đức Chính.
Quận Ba Đình, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện hàng chục người dương tính với ma túy.
Thời điểm kiểm tra trên một số bàn rượu trong quán, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ hơn 2,3 gram cần sa.
Gần 1,8 gram MDMA và nhiều đồ vật, dụng cụ có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã đưa hơn 200 người, gồm cả khách và nhân viên về trụ sở để kiểm tra.
Làm rõ, phân loại và xét nghiệm nước tiểu. Kết quả xác định 32 đối tượng dương tính với ma túy. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã bắt giữ một số đối tượng là khách đến quán bar về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Nam sinh năm 1985 ở huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 25 tháng 1 tại địa bàn phường Định Trung, thành phố Vĩnh Yên xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Bị hại là chị Nguyễn Thị Loan đang điều khiển xe máy đi trên đường thì bị một thanh niên đi cùng chiều áp sát, cướp giật một túi xách bên trong có 9,7 triệu đồng và một số tài sản khác.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã điều tra truy xét, làm rõ thủ phạm vụ cướp là Nguyễn Văn Nam.
Lam là đối tượng nghiện ma túy, đã có 3 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và cướp giật tài sản.
Không chỉ ở Vĩnh Phúc, liên tiếp thời gian vừa qua, công an các địa phương, trong đó có thành phố Hà Nội đã đấu tranh bắt giữ nhiều đối tượng cướp, cướp giật tài sản.
Đáng chú ý, mới đây nhất một đối tượng dùng súng giả để uy hiếp nạn nhân cướp tiền đã bị công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ, cho thấy hoạt động của loại tội phạm này đang ngày càng manh động, liều lĩnh.
Chị Đặng Thị Ngoan, sinh năm 1998, trú tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Một đối tượng liên hệ để đổi tiền trên mạng.
Sau khi trao đổi, chị Ngoan đến trước tòa CT3D, khu đô thị Nam Cường để giao tiền mới cho khách là một nam thanh niên mặc áo khoác đen, đội mũ trùm đầu, đeo khẩu trang màu trắng.
Người này yêu cầu chị Ngoan dẫn lên sân thượng để trao đổi, nhưng sau đó đối tượng đã dùng súng đe dọa rồi cướp đi số tiền 120 triệu đồng.